Sau những tin tức về thiệt hại và thương vong vô cùng thương tâm tại miền Trung trong những ngày qua.
Chúng tôi xin gửi tới quý vị một câu chuyện đầy yêu thương diễn ra ngay tại vùng lũ để kết lại bản tin ngày hôm nay.
Thưa quý vị, gần đây người dùng mạng đã rầm rộ truyền tay nhau hình ảnh nhà gái ở Quảng Trị đã chèo thuyền giữa nước lũ để đón nhà.
Trai. Nhiều người vào chúc phúc còn dí dỏm. Vợ chồng đặt tên con là Lụt để giữ kỷ niệm.
Đợt lũ trái mùa những ngày đầu tháng 4 khiến cho nhiều địa phương dọc miền Trung bị ảnh hưởng, ngập nặng.
Tại Quảng Trị, mưa lớn kèm lũ từ thượng nguồn đổ về đã khiến cho nhiều vùng tại các huyện Hải Lăng, Triệu Phong, thị xã Quảng Trị bị ngập nặng, nước lũ dâng cao, chia cắt làng mạc, đường xá.
Sáng mùng 2 tháng 4, nhiều người dùng mạng xã hội Facebook đã chia sẻ rầm rộ.
Những đoạn clip, hình ảnh về một lễ đính hôn tại huyện Hải Lăng, Quảng Trị.
Nội dung các clip cho thấy, giữa mênh mông biển nước, nhà trai đội mưa chèo thuyền, đầy đủ lễ vật tiến vào gia đình nhà gái để làm lễ đính hôn.
Một số bình luận hóm hỉnh của cư dân mạng có thể kể đến như.
Người tính, thầy tính không bằng trời tính. Sau này vợ chồng đặt tên con là Lụt để giữ kỷ niệm.
Được biết, lễ đính hôn diễn ra vào sáng mùng 2 tháng 4 tại nhà gái.
Ở xã Hải Tân, huyện Hải Lăng, giữa cô dâu Hồng Nhạn và chú rể Phan Hảo.
Cặp vợ chồng trẻ chia sẻ, Phan Hào cùng gia đình từ thành phố Hồ Chí Minh ra Quảng Trị hỏi vợ.
Ban đầu họ định di chuyển vào nhà cô dâu bằng xe ô tô như bình thường.
Tuy nhiên, khi đoàn ra đến Hải Lăng thì gặp cảnh mưa lớn gây ngập lụt nhiều ngày.
Nên ô tô không thể vào đến tận nhà gái.
Đến sáng mùng 2 tháng 4, nước lũ đã lên ngập sân.
Nên nhà gái quyết định chuẩn bị thuyền.
Để nhà trai cùng quan viên hai họ và khách mời di chuyển.
Hình ảnh cặp đôi cùng quan viên hai họ làm lễ đính hôn giữa mênh mông nước lũ.
Đã được nhiếp ảnh gia Nguyễn Đức Thuận, 26 tuổi, trú tại thị xã Quảng Trị.
Và người dân ghi lại, đăng lên Facebook khiến nhiều người thích thú.
Anh Nguyễn Đức Thuận cho biết, từ nhà cô dâu ra đến đường lớn tầm 200 mét.
Mà sáng hôm đó nước lên ngập đến ngang bụng.
Anh chia sẻ, tình huống này hoàn toàn không lường trước được.
Vì lễ đính hôn tổ chức đầu tháng 4, trong khi thường phải đến tháng 10, 11 mới xảy ra ngập lụt.
Sáng đó mình đến nhà cô dâu lúc hơn 7 giờ, nước đã vào đến sân nhà rồi.
Ai cũng lo lắng, gấp rút chuẩn bị.
Cuối cùng nhà gái quyết định sử dụng biện pháp di chuyển bằng thuyền.
Vừa đảm bảo lịch trình, vừa khiến cho buổi lễ trở nên độc đáo và vui hơn.
Cũng theo anh Thuận, mặc dù gặp phải cảnh thời tiết bất lợi.
Nhưng hôm diễn ra buổi lễ đã có rất đông họ hàng, làng xóm, bạn bè.
Đến dự lễ đính hôn và chúc phúc cho cô dâu Hồng Nhạn, chú rể Phan Hảo.
Những hình ảnh về lễ đính hôn đặc biệt này quả thật rất vui vẻ và hạnh phúc, phải không quý vị?
Chúng tôi hy vọng những khoảnh khắc này có thể tiếp thêm tinh thần lạc quan cho quý vị.
Trong quãng thời gian nhiều khó khăn trước mắt.
Dù trong hoàn cảnh bi đát nhất, xin cũng đừng quên rằng hy vọng, niềm vui và hạnh phúc.
Vẫn đang ở xung quanh chúng ta.
Chúng tôi xin được chúc cô dâu Hồng Nhạn và chú rể Phan Hào có một cuộc sống mới hạnh phúc.
Và cầu mong cho bà con miền Trung sớm khôi phục lại cuộc sống bình thường.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi bản tin COVID-19 của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ liên tục thông tin tới quý vị và các bạn những thông tin mới nhất.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong các bản tin trong ngày.